Thưa quý vị và các bạn, sự nở rộ hàng loạt chương trình giải trí trên truyền hình.
Khai thác đề tài về cộng đồng đồng tính nữ, đồng tính nam, song tính, chuyển.
Giới, tiếng Anh gọi tắt là LGBT, thời gian qua thu hút sự quan tâm của không ít khán giả.
Tuy nhiên, đã có sự lo ngại rằng cách thức khai thác đề tài này ở một số chương trình.
Đang có xu hướng sử dụng chiêu trò giật gân, câu khách phản cảm, thiếu ý nghĩa xã hội tích cực.
Nên cần phải kịp thời điều chỉnh.
Thực tế ở một số nước trên thế giới, game show dành cho cộng đồng LGBT.
Hoặc có đề cập đến cộng đồng LGBT phát triển đa dạng.
Đặc biệt là Thái Lan.
Tuy nhiên ở Việt Nam từ trước tới nay.
Người chuyển giới hoặc đồng tính mới chỉ xuất hiện với tư cách người chơi hoặc khách mời trong các game show bình thường.
Mới đây ở nước ta, hàng loạt game show dành cho cộng đồng LGBT.
Hoặc đề cập đến cộng đồng LGBT đã được ra mắt.
Theo đó, Come Out, bước ra ánh sáng.
Truyền tải những câu chuyện về quá trình bộc lộ bản thân của người đồng tính.
Để gia đình, người thân chấp nhận.
Cũng như chia sẻ về những khoảnh khắc kỷ niệm đẹp trong tình yêu.
Just Love là một chương trình dành riêng cho cộng đồng LGBT.
Trong game show này, mỗi tập sẽ gắn với một chủ đề khác nhau như.
Sự kỳ thị, bạo hành, quá trình khẳng định bản thân.
Giải tỏa áp lực của gia đình, hiểm họa khi chuyển giới.
Nhằm cung cấp những kiến thức, thông tin góc nhìn và tâm sự thầm kín.
Của những người đồng tính nam, đồng tính nữ, song tính và chuyển giới một cách rõ ràng.
Chân thực. Các nhân vật xuất hiện trong game show không chỉ có những người thuộc cộng đồng LGBT.
Mà còn có cả phụ huynh, người thân, các chuyên gia tâm lý.
Qua đó góp phần thay đổi quan niệm của cộng đồng đối với những người này.
Gần đây, Chinh phục hoàn hảo, The Tiffany Việt Nam.
Game show dành cho đối tượng chính là những người chuyển giới cũng đã hoàn tất quá trình tuyển sinh.
Tuy nhiên, do vấn đề pháp lý nên chương trình sẽ không tổ chức như một cuộc thi người đẹp.
Mà sẽ được thực hiện dưới dạng truyền hình thực tế.
Dự kiến chương trình sẽ ghi hình số đầu tiên vào cuối tháng 11 này.
Người ấy là ai phát sóng trên HTV2.
Vốn dĩ là một game show hẹn hò dành cho người nữ với sự giúp sức tư vấn của bốn nghệ sĩ.
Nhưng cũng truyền tải những thông điệp khá nhân văn về người đồng tính.
Ngoài ra, talk show Love Win xoay quanh câu chuyện của những cặp đôi đồng tính ở Việt Nam.
Ra mắt hồi tháng 5 năm 2018 cũng đã được cộng đồng LGBT hết sức hưởng ứng.
Các nhân vật không chỉ chia sẻ câu chuyện chính bản thân họ.
Mà còn có dịp được gửi gắm và nhắn nhủ những điều mà họ chưa từng dám nói với gia đình mình trước đây.
Để mọi người hiểu hơn về họ.
Theo ý kiến của Khương Giang Idol.
Người đang đảm nhận vai trò hot của chương trình Just Love.
Thì việc có những game show dành cho cộng đồng LGBT.
Sẽ góp phần giúp họ có nhiều cơ hội để nói lên những quan điểm, suy nghĩ và hoàn cảnh của mình.
Để người thân, bạn bè và cả cộng đồng chia sẻ với họ.
Các sân chơi này sẽ giúp những người đồng tính, song tính và chuyển giới.
Sống tự tin hơn, vui vẻ hơn và được kết nối với nhiều người có cùng cảnh ngộ.
Và biết đâu, đó cũng sẽ là cầu nối giúp họ tìm được hạnh phúc của cuộc đời mình.
Trong cộng đồng LGBT có rất nhiều người tài năng và muốn cống hiến.
Tuy nhiên, vì vướng phải những rào cản về tâm lý hoặc do họ có những cái gì đó hơi khác thường.
Nên bị những người xung quanh nhìn ngó bằng ánh mắt kỳ thị, phân biệt.
Nên họ không thể mở hết lòng mình.
Hương Giang khẳng định nếu game show nào cố ý lấy những người trong cộng đồng LGBT.
Ra làm con mồi để câu kéo khán giả thì những người trong cộng đồng LGBT nên tẩy chay.
Không nên tham gia, cũng không nên xem những chương trình đó.
Game show nào chỉ vì yếu tố thương mại mà đưa người của thế giới thứ ba vào.
Thì sẽ bị đào thải theo quy luật.
Trong phần còn lại của chương trình hôm nay là phần trích bài viết của tác giả Song Giang có tiêu đề.
Chiêu trò thiếu lành mạnh.
Của một số game show.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Sau cơn sốt hài kịch, bolero, các cuộc thi tài ca hát, chương trình hẹn hò, trò chơi dành cho trẻ em.
Đến nay có thể thấy sức hút của nhiều game show, chương trình giải trí trên truyền hình.
Đang dần suy giảm vì sự nhàm chán về nội dung cũng như đơn điệu về hình thức thể hiện.
Việc cùng thời điểm bắt gặp nhiều kênh truyền hình với những chương trình mô típ na ná nhau.
Một số nghệ sĩ, nhất là nghệ sĩ hài, tần suất lên sóng quá dày đặc với nhiều chiêu trò cũ rích khiến người xem càng thêm mệt mỏi.
Gần đây, để giữ chân khán giả, nhiều nhà sản xuất chương trình giải trí buộc phải đi tìm nhân tố mới.
Và dường như hiện nay, đề tài về cộng đồng đồng tính nữ, đồng tính nam, song tính, chuyển giới.
Đang được coi là đề tài độc lạ, thu hút nhiều nhà sản xuất.
Bên việc mời một số cá nhân thuộc cộng đồng LGBT tham gia.
Những game show vốn đã quen thuộc với khán giả như Thử thách danh hài, Bạn muốn hẹn hò, Yêu là cưới, Giọng hát Việt.
Nhiều game show mới dành riêng cho cộng đồng LGBT đã chính thức phát sóng.
Đáng chú ý là trong các chương trình này, không chỉ người chơi mà cả người dẫn chương trình, khách mời, thành viên ban giám khảo.
Phần lớn đều là người đồng tính, chuyển giới.
Qua theo dõi các chương trình, rất dễ nhận thấy các nhà sản xuất khai thác đề tài LGBT theo hai hướng.
Tập trung vào khai thác các câu chuyện đời tư éo le của người đồng tính, song tính, chuyển giới.
Hoặc tổ chức các cuộc thi mà người đồng tính song tính chuyển giới tham gia với tư cách người chơi chính.
Mục đích chính là đánh vào sự tò mò, chú ý để thu hút người xem.
Trên thực tế, việc nhiều nhà sản xuất đổ xô đi làm game show có sự tham gia của người chơi thuộc giới tính thứ ba.
Gần như đã được dự báo từ trước.
Bằng chứng là giải rác trong nhiều game show hài kịch.
Thi tài ca hát, hẹn hò phát sóng thời gian qua đều có sự xuất hiện của người chơi đồng tính, chuyển giới.
Để tạo sự chú ý, các phóng sự về nhân vật thuộc cộng đồng LGBT thường là những chuyện đời éo le, trắc trở.
Khán giả thay vì quan tâm đến tài năng của người chơi khi tham gia game show thì lại chỉ chú ý đến đời tư của họ.
Tại không ít game show, vấn đề giới tính bỗng trở thành tấm vé may mắn cho người chơi khi tham gia.
Nhưng đồng thời cũng đưa tới cảm giác khó chịu cho không ít người xem.
Vì dường như có biểu hiện quá đà, thậm chí lộ liễu qua sự ưu ái lạm dụng của chương trình dành cho người đồng tính chuyển giới.
Chưa kể, tại một số chương trình mà phổ biến là hài kịch, một số nghệ sĩ cũng như người chơi thường xuyên có các màn giả gái.
Với kiểu trang điểm nữ tính, ăn mặc lòe loẹt, kệch cỡm, cử chỉ õng ẹo, giọng nói không ra nam cũng không ra nữ.
Để chọc cười khán giả một cách hời hợt.

Điều đó không chỉ cho thấy sự thiếu hiểu biết của người làm chương trình về cộng đồng LGBT.
Mà phần nào còn vô tình hoặc cố ý xúc phạm, miệt thị cộng đồng LGBT.
Đã có chương trình bị cộng đồng LGBT tẩy chay hoặc kiện nhà sản xuất vì trong chương trình có phát ngôn không đúng mực.
Tuy vậy, ở một góc độ nhất định, sự xuất hiện của người chơi thuộc giới tính thứ ba trong các game show.
Cũng đã phần nào giúp chương trình tăng sức hấp dẫn với người xem.
Cũng như giúp công chúng có cái nhìn rõ hơn về cộng đồng LGBT.
Để từ đó có sự cảm thông, chia sẻ và đánh giá đúng đắn hơn.
Điều khiến nhiều người lo ngại đó là liệu trong cuộc chạy đua mới của thị trường giải trí.
Cộng đồng LGBT có bị khai thác như một mồi câu với khán giả phục vụ mục đích tất cả vì lợi nhuận của nhà sản xuất?
Không thể phủ nhận rằng, một thời gian khá dài, trong xã hội vẫn tồn tại sự nhìn nhận thiếu thiện cảm, tiêu cực về cộng đồng LGBT.
Thậm chí có người coi đó như là một.
Căn bệnh xã hội của những người có lối sống lệch lạc.
Ngay cả ở các gia đình có con cái thuộc giới tính thứ ba.
Nhiều bậc cha mẹ cũng không dễ dàng đón nhận sự thật này mà thay vào đó họ bắt con phải giống như người khác.
Dẫn đến người đồng tính, song tính phải chịu đựng cuộc sống bị kỳ thị hoặc phải cố che giấu con người thật của mình.
Âm thầm chịu đựng đau khổ bất hạnh để làm vừa lòng người thân và xã hội.
Các năm gần đây, nhờ công tác truyền thông.

Đã được nhìn nhận đúng đắn hơn và từng bước có được sự tự tin, đóng góp tích cực vào sự phát triển xã hội.
Đáng chú ý, ngày 26 tháng 9 năm 2015, 25 quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Đã bỏ phiếu thông qua nghị quyết chống lại việc phân biệt đối xử và bạo lực để bảo vệ người đồng tính, song tính và chuyển giới.
Những năm qua, hưởng ứng Ngày Quốc tế chống kỳ thị, phân biệt đối xử đối với người đồng tính, song tính và chuyển giới.
Do Liên Hợp Quốc phát động.
Vào ngày 17 tháng 5 hàng năm ở nước ta, không chỉ cộng đồng LGBT mà nhiều tổ chức cá nhân đã có một số hoạt động thiết thực.
Để giúp người đồng tính, song tính và chuyển giới tự tin hòa nhập với cộng đồng, được sống thật với giới tính của mình.
Cùng với chuyển biến tích cực trong nhận thức của xã hội, sự xuất hiện nhiều diễn đàn, tác phẩm nghệ thuật, chương trình thực tế về cộng đồng LGBT.
Dần ra trở thành chuyện bình thường mang ý nghĩa xã hội lành mạnh.
Tuy nhiên, với tần suất các game show về cộng đồng LGBT khá dày gần đây trên sóng truyền hình, mà ở đó câu chuyện đời tư.
Chủ yếu khai thác theo kiểu lấy nước mắt của khán giả, đôi lúc có phần cường điệu, thái quá hoặc khai thác đề tài tình yêu của người đồng tính.
Theo lối tự nhiên chủ nghĩa, phản cảm, lại đang đặt ra những vấn đề cần được lưu tâm.
Có nghệ sĩ không giấu nổi lo âu khi lâu nay người đồng tính và chuyển giới thường vẫn chưa được nhìn nhận một cách tích cực.
Giờ với sự xuất hiện của nhiều game show vì yếu tố lợi nhuận, muốn tăng số người xem, rating, dẫn đến việc khai thác theo kiểu gây tò mò về sự khác biệt.
Có thể phản tác dụng, dễ biến cộng đồng LGBT thành nạn nhân của truyền hình thực tế.
Trong hoạt động giải trí, chúng ta đã từng chứng kiến những bài học đau đớn cũng như những hệ lụy khó lường.
Từ việc khai thác đời tư của nghệ sĩ, người chơi để câu like, view, lượt yêu thích, lượt xem của nhiều chương trình giải trí.
Đã không ít nghệ sĩ trở thành nạn nhân của trò chơi trên truyền hình khi sự nghiệp cũng như cuộc sống riêng tư của họ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Có nghệ sĩ buộc phải kiện nhà sản xuất ra tòa vì đã phát trên màn hình những lời xúc phạm vô lối, vô căn cứ, ảnh hưởng tới danh dự của mình.
Đã đến lúc các game show khai thác đề tài từ cộng đồng LGBT cần chấm dứt tình trạng khai thác đời tư của người chơi như yếu tố để câu khách.
Chương trình sẽ chỉ được đón nhận khi được tổ chức theo hướng nhân văn.
Giúp xã hội hiểu biết, đánh giá chân thực hơn về cộng đồng LGBT.
Từ đó có tác động tích cực để công chúng có sự cảm thông chia sẻ với các khó khăn mà người đồng tính, song tính, chuyển giới phải trải qua.
Giúp họ tự tin thể hiện khả năng hòa nhập và có đóng góp cho xã hội.
Chưa kể, với nhu cầu văn hóa nghệ thuật, sau giờ làm việc căng thẳng, khán giả tìm đến những chương trình giải trí không chỉ mong muốn được thư giãn, xả stress.
Mà trong chừng mực nhất định còn là để.
Thỏa mãn yêu cầu về giá trị chân thiện mỹ của chương trình, tăng cường sự hiểu biết, nâng cao nhận thức, từ đó làm phong phú thêm đời sống tinh thần cá nhân.
Vì thế, việc một số game show sử dụng chiêu trò phản cảm, khai thác đời tư của người chơi, của nghệ sĩ một cách quá mức để thu hút khán giả như thời gian qua.
Sẽ không chỉ khó giữ được khán giả mà còn ảnh hưởng tiêu cực tới sinh hoạt tinh thần xã hội.
Sự sụt giảm người xem của nhiều game show gần đây.
Là minh chứng cụ thể cho hậu quả từ tình trạng cần phê phán này.
Dù thông cảm với nhà sản xuất game show trong cuộc cạnh tranh ngày càng gay gắt.
Cũng không thể chấp nhận việc sử dụng chiêu trò thiếu lành mạnh, phản nhân văn, tác động xấu đến xã hội.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin hẹn gặp lại trong các chương trình sau.